Cho các chủ sở hữu. Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét dừng 17 dự án nhằm phân bổ lại nguồn vốn. Đề nghị được đưa ra trong bối cảnh nhu cầu vốn của các dự án đầu tư công lớn cấp bách hơn. 11 trong 17 dự án được đề xuất tạm dừng nằm trên địa bàn thành phố Thủ Đức, còn lại là huyện Hóc Môn, quận Tân Phú, quận Bình Thạnh. Hầu hết dự án này mới được ghi vốn cho giai đoạn 2021-2025 nhưng chưa được bố trí tiền.
Trong đó các dự án có vốn trên 100 tỷ đồng được tạm ngưng gồm mở rộng đường Đỗ Xuân Hợp, cầu vượt trước bến xe miền Đông mới.
Bồi thường giải phóng mặt bằng và làm đường Nguyễn Duy Trinh, đoạn từ cầu Rồng Ông Tố đến cầu Xây dựng.
Còn lại là các dự án nhỏ, phần lớn là trường học.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất giảm 690 tỷ đồng vốn của 474 dự án dùng vốn ngân sách thành phố.
Và giảm hơn 3.970 tỷ đồng của 90 dự án do nhu cầu vốn hoàn thành công trình thấp hơn vốn trung hạn đã đăng ký.
Trong đó có 4 dự án ODA.
Với việc điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn sẽ giúp thành phố tiết kiệm được hơn 1.400 tỷ đồng.
Để bố trí cho các công trình cấp bách hơn như cải tạo rạch xuyên tâm.
Cầu Thủ Thiêm 4 vốn là những mục tiêu trước mắt mà chính quyền thành phố Hồ Chí Minh hướng tới.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, do ảnh hưởng từ thị trường thế giới.
Nhiều doanh nghiệp tại các khu công nghiệp đang phải thu hẹp quy mô sản xuất.
Dẫn tới việc gần 290.000 lao động bị giảm giờ làm và hoãn hợp đồng.
Bình Dương có 37.000 lao động bị tạm hoãn hợp đồng, 250.000 lao động bị giảm giờ làm.
Trong số 37.000 lao động bị tạm hoãn hợp đồng, chỉ có khoảng 6.000 lao động là nghỉ việc hẳn.
Hiện nhiều công ty tại Bình Dương đang hoạt động chỉ từ 30 đến 50% công suất.
Các doanh nghiệp xảy ra tình trạng trên do thiếu đơn hàng.
Mặt khác, một số nguyên liệu khó nhập về nên người lao động phải nghỉ việc luân phiên.
Tính từ đầu năm đến nay, số lao động tạm ngưng hợp đồng khoảng 28.000 người.
Số lượng thống kê người lao động bị nghỉ việc không lương trong tháng 10.
Tăng khoảng 14.000 người so với 9 tháng đầu năm.
Trong đó, người lao động làm việc trong các ngành như dệt may, da giày.
Ngành sản xuất đồ gỗ xuất khẩu đang bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Lĩnh vực văn hóa nghệ thuật đến nay đã có nhiều ứng dụng tiên phong.
Trong lưu trữ tác phẩm thông qua NFT.
Thông qua những dự án nghệ thuật, công nghệ NFT được truyền thông nhiều hơn.
Đến công chúng trong nước.
Xu hướng sắp tới hướng đến tạo nên hệ sinh thái kết nối các dự án nghệ thuật.
Các sàn giao dịch có hàm lượng FFT cao.
Giới thiệu văn hóa trong nước ra quốc tế theo công nghệ này.
Hiện nay, NFT đang được ứng dụng vào số hóa các tác phẩm nghệ thuật.
Trong các lĩnh vực như hội họa, âm nhạc, phim ảnh, du lịch.
Tuy nhiên, nhiều người lo ngại rằng NFT chỉ là một trào lưu nhất thời.
Biến các tác phẩm nghệ thuật thành món hàng ảo được mua đi bán lại.
Chỉ vì lợi nhuận lớn.
Điều này có thể dẫn đến nguy cơ đánh mất trải nghiệm thưởng thức nghệ thuật thuần túy. Tôi nghĩ là đây là một cái chiến lược mà Thủ tướng Chính phủ đã có những cái chỉ đạo từ những năm trước trên một cái.
Phát triển không phải chỉ có ứng dụng công nghệ mà nó là một chiến lược về số hóa tổng thể, tầm nhìn dài hạn. Không phải câu chuyện là bao giờ nó kết thúc mà chúng ta phải cần phải bắt đầu.
Bằng những nguồn kinh phí làm sao mà cho nó có hiệu quả nhất.
Hiện nay tôi cho rằng là cái chiến lược thúc đẩy chuyển đổi số của chúng ta là một chiến lược tốt.
Tuy nhiên, nếu chúng ta không tập trung vào những cái vấn đề trọng điểm.
Vấn đề đem lại những hiệu quả kinh tế cũng như là giá trị của nó.
Thì bài toán dài hạn chúng ta sẽ rất tốn kém.
Nhiều nghệ sĩ cũng đã tham gia vào thị trường NFT.
Lo ngại này được thống kê từ kết quả tìm kiếm trên Google.
Chúng ta cứ hình dung rằng là cái sàn đó nó giống như cái chợ.
Và người mua, người bán sẽ gặp nhau thông qua cái chợ này.
Cho nên là người bán sẽ phải chịu trách nhiệm đối với lại khách hàng.
Còn trách nhiệm của sàn giao dịch thương mại điện tử là thế này.
Đó là trong mối quan hệ với lại cái người bán, họ phải có đầy đủ thông tin về cái người bán đó.
Khi anh vào chợ của tôi phải kiểm soát rằng anh là ai, anh từ đâu tới.
Và anh có đầy đủ các cái thông tin về cái hàng hóa dịch vụ của anh.
Và anh phải chịu trách nhiệm với khách hàng.
Hiện nay, để lọc hàng giả, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Một số sàn thương mại điện tử đã triển khai áp dụng công nghệ máy lọc.
Ước tính bộ lọc có thể lọc chính xác từ 80 đến 85% trường hợp hàng giả, hàng nhái.
Và 100% đối với trường hợp hàng cấm theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, các sàn thương mại điện tử đã áp dụng chế độ đền bù kênh khiếu nại online.
Hoạt động liên tục để giải quyết cho khách.
Người tiêu dùng sẽ nên mua tại những cái shop hoặc là những cái sàn thương mại điện tử.
Mà có đăng ký với Bộ Công Thương.
Và khi mà có các cái dấu hiệu về những cái hàng hóa kém chất lượng.
Cũng như không đảm bảo cái yêu cầu của đơn hàng.
Thì người tiêu dùng cần phản ánh trực tiếp với sàn thương mại điện tử.
Và thực hiện những cái chính sách khiếu nại đối trực tiếp với sàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp với rất nhiều các cái bên liên quan.
Để có thể cùng giải quyết đồng bộ những cái khiếu nại tranh chấp của người tiêu dùng.
Cận Tết là thời điểm vàng cho các doanh nghiệp bán lẻ.
Thương hiệu nhà bán hàng nhỏ lẻ và các sàn thương mại điện tử.
Do đó, việc để lỗ hổng kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Không chỉ làm thất thu một lượng lớn ngân sách nhà nước.
Mà còn đánh mất niềm tin của người tiêu dùng trên thị trường online.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại.